Các đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Lương Minh Tú, đăng kiểm viên, giám đốc trung tâm đăng kiểm 6004D, Lê Văn Lộc, Lê Sơn Tuyền, Phạm Phú Giáo, Phan Hữu Lương, Lê Khánh Phương, Trần Đức Duy, Đào Minh Hiển, Nguyễn Thanh Hải đều đang là đăng kiểm viên, nhân viên đăng kiểm của trung tâm đăng kiểm cùng về hành vi nhận hối lộ.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Võ Trí Giang, nhân viên trung tâm dạy lái xe Sài Gòn 3T ở phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa và Lê Tiến Trung, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ vận tải Vĩ Khang ở khu phố 1, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi đưa hối lộ.
Bước đầu xác định từ tháng 1 đến tháng 12 năm 2022, các đối tượng đã nhận số tiền hối lộ lên đến hàng chục tỷ đồng.
Trong đó, riêng đối tượng Lương Minh Tú thừa nhận đã nhận số tiền hối lộ khoảng hơn 3 tỷ đồng.
Cũng liên quan đến vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 1701D và Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 1702D, chiều qua, Công an tỉnh Thái Bình đã có thông tin chính thức.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố, bắt tạm giam Lưu Quang Hải.
Giám đốc trung tâm đăng kiểm, Bùi Ngọc Diệp, Phó Giám đốc trung tâm đăng kiểm, Tô Hồng Dương, đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1701D về tội nhận hối lộ.
Công an huyện Đông Hưng đã khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Ngọc Viễn, Nguyễn Văn Kính, Bùi Văn Tưởng, Nguyễn Tiến Uy và Tạ Văn Huynh đều là cán bộ trung tâm đăng kiểm 1702D về tội nhận hối lộ.
Công an xác định 8 đối tượng trên đã thỏa thuận với nhiều chủ phương tiện thu những khoản tiền ngoài phí và lệ phí quy định để bỏ qua các lỗi vi phạm của các phương tiện, dẫn đến làm sai lệch kết quả kiểm định, cấp giấy chứng nhận đăng kiểm.
Thưa quý vị, khác với tình cảnh ế ẩm các ngày trước, thì trong ngày hôm nay ngày 20 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh, sức mua hoa Tết đã tăng, giúp nhiều nhà vườn giảm lượng hoa tồn. Giá hoa Tết theo ghi nhận hiện cũng giảm nhanh.
Tại các điểm bán hoa như công viên Gia Định Gò Vấp, công viên Lê Văn Tám trở nên nhộn nhịp.
Theo ghi nhận, sức mua tăng đều ở hầu hết các chủng loại hoa như đào, cúc, quất, mai.
Những chậu hoa tầm trung trở xuống như hoa mai, quất, đào giá từ vài trăm ngàn đến 3 triệu đồng một cây.
Cúc vạn thọ màu gà 100.000 đến 200.000 đồng một cặp, giá đã dễ chịu.
Tương tự, nhiều nhà vườn bán mai đến từ Bình Định và Bến Tre với giá phổ biến 500.000 đồng đến 2 triệu đồng một cây.
Cũng đang thở phào khi sức mua hoa tại tp hcm từ ngày 27 Tết trở đi đang tăng nhanh ngoài mong đợi so với tình trạng ế ẩm các ngày trước đó.
Theo nhiều người bán, dù khả năng sức mua hoa năm nay không bằng mọi năm, nhưng kỳ vọng ngày mai 30 Tết sẽ giảm nhanh lượng tồn, thậm chí bán hết sớm hơn so với dự định.
Trong năm 2022, cứ mỗi phút, người Việt chúng ta lại mua một ô tô và 6 xe máy. Đây là thông tin thú vị dựa trên những thống kê sau đây.
Theo số liệu của Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam VAMA, doanh số bán hàng của các đơn vị thành viên trong năm 2022 đạt 404.635 xe, tăng 33% so với năm 2021.
Trong số này, xe lắp ráp trong nước đạt 226.487 xe, tăng 30%.
Trong khi xe nhập khẩu đạt 178.148 xe, tăng 37.
Tính trung bình mỗi ngày, người Việt Nam mua khoảng 1.395 xe, 58 xe mỗi giờ và gần như mỗi phút lại sắm một chiếc ô tô mới.
Mặc dù đạt doanh số kỷ lục trong năm qua, lượng mua sắm ô tô tại Việt Nam vẫn thua so với doanh số xe máy.
Bước sang năm 2022, doanh số xe máy tại Việt Nam lên mức 3 triệu xe, cụ thể đạt 3,003 triệu xe.
Như vậy, trong vòng 7 năm qua, có đến 5 năm lượng tiêu thụ xe máy tại Việt Nam vượt mốc 3 triệu xe.
Nằm trong nhóm các quốc gia tiêu thụ xe máy hàng đầu thế giới.
Tính trung bình mỗi ngày, người Việt mua hơn 8.200 xe máy, mỗi phút tiêu thụ gần 6 xe.
Sở Tài nguyên và Môi trường Tp Hcm cho biết năm 2022 đã có 23.469 căn nhà trên toàn địa bàn thành phố được cấp sổ hồng.
Sang năm 2023, thành phố sẽ tiếp tục cấp thêm 20.300 căn.
Theo đó, trong năm 2022, thành phố còn 4.378 hồ sơ đã phát hành phiếu chuyển.
Thông tin địa chính đang chờ người mua nhà hoàn thành nghĩa vụ tài chính, lệ phí trước bạ.
Để thực hiện ký cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà và các tài sản khác gắn liền với đất, sổ hồng.
Như vậy, trong tổng số 37.421 căn nhà đủ điều kiện cấp giấy chứng nhận được thống kê theo kế hoạch.
Ban hành ngày 19 tháng 10 năm 2021, Sở Tài nguyên Môi trường đã cấp giấy chứng nhận 26.718 căn.
Và phát hành phiếu chuyển 4.378 căn, còn lại 6.324 căn đủ điều kiện theo kế hoạch.
Bên cạnh đó, năm 2023, Sở Tài nguyên Môi trường Tp hcm sẽ đẩy nhanh giải quyết cấp giấy chứng nhận.
Cho 20.300 căn nhà đã được thẩm định đủ điều kiện.
Sở Tài nguyên Môi trường tp hcm nhận định vướng mắt khiến nhà chưa được cấp giấy chứng nhận chủ yếu.
Tập trung ở những dự án có xác định nghĩa vụ tài chính bổ sung cho nhà đầu tư thay đổi chỉ tiêu quy hoạch.
Một số dự án có nguồn gốc đất công sản đang bị thanh tra kiểm tra, đến nay chưa có kết luận chính thức.
Hoặc trong kết luận chưa có ý kiến về việc cấp giấy chứng nhận cho người mua nhà vướng mắt.
Thuộc loại hình bất động sản mới và những dự án vi phạm xây dựng.
Trong năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có đóng góp lớn nhất vào quy mô GDP cả nước.
GRDP của thành phố đạt khoảng 1,479 nghìn tỷ đồng.
Năm 2022 có ý nghĩa quan trọng đối với thành phố Hồ Chí Minh là năm phục hồi kinh tế xã hội.
sau tác động của covid mười chín
Năm 2021, tăng trưởng kinh tế giảm sâu 5,9.
Chưa từng có trong lịch sử.
Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh có tốc độ tăng trưởng kinh tế nhanh và cao hơn mức tăng trưởng chung của cả nước.
Tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP năm 2022 của tp hcm.
Đạt khoảng 1.479 tỷ đồng theo giá hiện hành.
Tính theo giá so sánh năm 2010, GDP đạt khoảng 1.022 tỷ đồng.
Tăng 9,03% so với năm 2021.
Trong top 10 tỉnh thành có GDP cao nhất cả nước là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Bình Dương.
Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Hải Phòng, Quảng Ninh, Thanh Hóa, Bắc Ninh.
Và Nghệ An.
Trong năm thành phố trực thuộc Trung ương, thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và Hải Phòng.
Là những địa phương lập top 10 tỉnh thành có đóng góp lớn nhất vào quy mô GDP cả nước năm 2022.
Còn Đà Nẵng xếp thứ 18 trên 63 và Cần Thơ xếp thứ 25 trên 63 tỉnh thành.
Có đóng góp lớn nhất vào GDP cả nước.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh, các chợ và siêu thị vô cùng sôi động.
Trong dịp cao điểm mua sắm hàng hóa Tết.
Và điều đáng mừng là trong rất nhiều hàng hóa được bày bán.
Phong phú thì lượng hàng Việt chiếm trên 90%.
Người bán ủng hộ hàng Việt vì mẫu mã đa dạng bắt mắt.
Với các thông số nguồn gốc đảm bảo.
Còn người tiêu dùng lựa chọn hàng Việt bởi vừa túi tiền.
Sản phẩm không chỉ lịch sự mà còn mang thông điệp.
Và tình cảm gia đình về văn hóa Tết cổ truyền.
Thay vì như các năm trước, anh Tiến thường có xu hướng.
Chọn các giỏ quà Tết là hàng ngoại nhập để biếu tặng đối tác, gia đình, thì năm nay anh đã ưu tiên 100% là hàng Việt Nam. Anh cũng bất ngờ khi những giỏ quà là của doanh nghiệp Việt sản xuất lại có sức hút như vậy. Hầu như là hàng Việt này là có giấy kiểm định, có này nọ là mình thấy rất là phù hợp và mình.

Cái cảm xúc rất là bồi hồi, xúc động.
Với mức giá chỉ từ 299.000 đồng đến dưới 700.000 đồng.
Cho nhiều phiên bản quà tặng, có thể là hình ảnh những chuyến xe hạnh phúc.
Hành lý yêu thương, Ngôi nhà Tết Nam Bộ.
Đều có ý nghĩa mang đến thông điệp.
Tết cổ truyền, đề cao giá trị tinh thần gia đình Việt.
Sau khi sử dụng xong, nó còn là một cái sản phẩm hộp để đựng khăn giấy.
Chúng tôi chọn nguyên vật liệu giấy là vật liệu chủ đạo.
Và các nguyên vật liệu bánh mứt cũng là sản phẩm của Việt Nam.
Để cho giá thành và chi phí của sản phẩm được tốt.
Nói lên những cái bản sắc của Việt Nam.
Nó sẽ mang tính cạnh tranh hơn đối với những cái sản phẩm của thị trường.
Ngay tại các kênh phân phối hiện đại nước ngoài.
Năm nay cơ cấu hàng Việt phục vụ Tết đã chiếm hơn 90%.
Siêu thị này còn dành những vị trí đẹp nhất, bắt mắt nhất để trưng bày hàng Việt.
Doanh nghiệp Việt đã chú trọng rất là nhiều về bao bì sản phẩm.
Nhãn mác thông tin cho người tiêu dùng và chú trọng hơn.
Để quảng bá những cái sản phẩm mang yếu tố về sức khỏe.
Tốt hơn cho con người, tươi mới đến cho bàn ăn của người tiêu dùng.
Tìm kiếm những cơ hội cho thị trường trong nước.
Những cái điều kiện này nó cũng cộng hưởng để giúp cho cái việc chuẩn bị.
Nguồn hàng Tết năm nay một cách chủ động, giữ giá cả.
Không gia tăng để phục vụ cho người dân Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành trong cái mùa tiêu thụ Tết.
Theo các chuyên gia, dù hàng Việt Nam chịu sức ép cạnh tranh từ các FTA.
Nhưng với thực tế hàng hóa Tết năm nay thì hàng trong nước đã có nhiều ưu thế trên sân nhà.
Thời gian tới, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục triển khai các hoạt động xúc tiến thương mại.
Và ứng dụng thương mại điện tử trong các hoạt động mua sắm hàng Việt.
Theo hướng đa dạng và tiếp cận sâu rộng.
Các chuyên gia cũng cho rằng các doanh nghiệp Việt cần chủ động.
Xây dựng kế hoạch dài hạn, bài bản, nâng cao năng lực sản xuất kinh doanh.
Tạo chuỗi cung ứng thông qua thúc đẩy liên kết sản xuất giữa doanh nghiệp.
Hợp tác xã và người nông dân để đảm bảo chất lượng sản phẩm tốt nhất đến tay người tiêu dùng.
Thưa quý vị, liên kết tiêu thụ nông sản trên nền tảng ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong đó có sàn thương mại điện tử, đã được ngành nông nghiệp coi là giải pháp góp phần.
Tạo ra những kênh phân phối mới hiện đại, đồng thời định vị đúng giá trị thương hiệu.
Thúc đẩy tiêu thụ và nâng cao giá trị sản phẩm.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam hôm nay.
Một số gian hàng được mở rộng gấp đôi số lượng để tập trung nông sản rau củ quả tươi từ Đà Lạt.
Rau củ vùng miền sấy lạnh, hay các đặc sản từ Phan Thiết, Tây Bắc, Huế, Phú Quốc.
Các sàn thương mại điện tử cho biết các sản phẩm nông sản này được các sàn lựa chọn kỹ lưỡng.
Kiểm tra rõ nguồn gốc xuất xứ để cung cấp đến tay người tiêu dùng dịp Tết.
Và trong dịp này thì nhiều khuyến mãi lớn về giá kèm theo các ưu đãi như là miễn phí vận chuyển.
Cũng như là tăng cường ưu đãi hoàn tiền lên đến 2,3 triệu đồng.
Và đặc biệt là 6 tầng voucher giảm giá có thể áp dụng cùng lúc trên một đơn hàng.
Để từ đó người tiêu dùng có thể mở ra một Tết năm mới đầy đủ cùng các sản phẩm chất lượng với chi phí hợp lý.
Năm nay, xu hướng người dân đi chợ online nhiều hơn.
Vì thế nhu cầu mua nông sản Tết ở chợ mạng cũng nhộn nhịp hơn hẳn.
Nhiều thống kê cho thấy số lượng đặt hàng đã tăng gấp 2 lần so với cùng kỳ.
Với cách thiết kế gian hàng đơn giản, từng sản phẩm được giới thiệu rõ ràng đầy đủ.
Người dân chỉ việc ngồi một chỗ đặt mua và chỉ sau vài tiếng đồng hồ thì hàng hóa sẽ được giao tận nhà.
Để chuỗi cung ứng không bị đứt gãy, các sàn thương mại điện tử còn chủ động phối hợp.
Và hỗ trợ các hợp tác xã nông dân để đảm bảo hoạt động vận hành của gian hàng luôn được thông suốt.
Ngoài ra, các kênh chăm sóc khách hàng cũng được hoạt động 24/7 xuyên suốt mùa Tết.
Tiếp nối những cái thành công trong cái việc hỗ trợ các nhà bán hàng địa phương.
Ở hoạt động kinh doanh trên sàn thương mại điện tử Shopee.
Thì ở dịp Tết này, Shopee tiếp tục hỗ trợ các nhà bán hàng này.
Đến với những cái chương trình như là Người Việt, Tết Việt dùng hàng Việt và cái chương trình giỏ quà phát lộc.
Theo đó thì giúp cho các nhà bán hàng địa phương.
Có cơ hội để cung cấp những cái mặt hàng sản phẩm chất lượng trong dịp Tết.
Và đồng thời người tiêu dùng cũng có thêm nhiều cái lựa chọn đa dạng cho cái nhu cầu mua sắm Tết của mình.
Ngoài việc chuẩn bị nguồn hàng năm nay.
Các doanh nghiệp kinh doanh online còn tập trung mạnh vào công nghệ ứng dụng giao nhận.
Vì đặc trưng hàng nông sản cần được giao nhanh, giao ngay trong ngày.
Nên việc lên đơn lấy hàng giao hàng cũng được tính toán để đảm bảo.
Lazada cho biết không chỉ đầu tư cho các kho hàng lớn.
Mà còn đầu tư camera gắn trên hệ thống chi chọn để có thể quét được mã vạch.
Từ đó biết được đơn hàng thuộc địa chỉ nào và chi về các băng truyền tương ứng.
Một hệ thống có thể xử lý được gần 20 đơn hàng mỗi giờ.
Tức là gần gấp 10 lần so với chia chọn thủ công, đồng thời tỷ lệ sai sót gần như bằng không.
Chúng tôi dự đoán sức mua của người tiêu dùng và các mặt hàng được ưa chuộng trong từng thời điểm.
Đồng thời không ngừng cải tiến và tăng cường hiệu quả hoạt động tại những cái mắt xích quan trọng trong chuỗi cung ứng.
Để mang đến những cái trải nghiệm mua sắm tốt nhất cho người dùng. Và đơn cử như là ứng dụng hệ thống phân loại hàng hóa tự động.
Tại trung tâm phân loại hàng hóa, công nghệ mã vạch để robot tự động chia hàng đến từng khu vực cũng giống như là tuyến phát hàng một cách chính xác.
Và đặc biệt là công nghệ AI giúp chúng tôi thiết kế và tối ưu hóa tuyến đường cho nhân viên giao nhận.
Giúp hàng hóa đến tay người dùng trong thời gian ngắn nhất.
Không chỉ đơn thuần đưa riêng lẻ từng loại nông sản đặc sản hay sản phẩm ô cốt lên các gian hàng.
Năm nay nhiều giỏ quà, hộp quà nông sản Tết cũng đã được nhiều gian hàng bày bán trên không gian mạng.
Ưu tiên lựa chọn là hàng đặc trưng chất lượng cao hướng về thiên nhiên.
Những nông sản này được phối kết hợp với nhau để tạo thành những phần quà chất lượng mang nhiều giá trị.
Các sản phẩm được bày bán đều đã được nhà nước xác nhận về chất lượng cũng như giá thành.
Để kích cầu mua sắm, các sàn còn tung ra hàng loạt chương trình khuyến mãi sâu như miễn phí vận chuyển.
Ưu đãi 50% phí vận chuyển ngoại tỉnh, giao hàng nhanh xuyên Tết, giảm giá trực tiếp tặng quà để cùng đồng hành với người tiêu dùng.